Do đó liên quan đến quy hoạch phòng cháy chữa cháy, một nguyên nhân sâu xa khác cần được nhìn nhận thấu đáo.
Đó chính là vấn đề quy hoạch và xây dựng trung cư tại Hà Nội hiện nay.

Không chỉ có tổ kỹ thuật mà cả ban quản trị và người dân tại tòa nhà.
Cũng có ý thức cao trong chấp hành các quy định nghiêm ngặt về phòng cháy chữa cháy.
Hệ thống phòng cháy chữa cháy luôn trong tình trạng đảm bảo sử dụng ngay khi có sự cố.
Theo tôi thì cái quan trọng nhất là cái chủ đầu tư thì họ phải có cái ý thức.
Về việc trang bị cái hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Vì từ cái trang bị tốt về cơ sở vật chất thì khi chúng tôi vận hành.
Thì mới đảm bảo được cái an toàn cho cư dân.
Hiện tại thì tôi thấy là hàng năm thì ban quản lý tòa nhà cũng như là các chủ đầu tư.
Kết hợp với bên bộ phận công an, họ cũng tổ chức các buổi huấn luyện.
Để đảm bảo về cái ý thức về phòng cháy chữa cháy.
Cũng như là biết được, hiểu được cái tầm quan trọng và cách sử dụng.
Với các bình phòng cháy chữa cháy để đảm bảo được cái độ an toàn nhất.
Ý thức của người dân ở đây thì người ta nhận thức rất là sâu sắc.
Về cái việc phòng cháy chữa cháy, bởi vì đó là cái việc thiết thực.
Đến là cuộc sống của mỗi người.
Cho nên là người ta rất quan tâm.
Hà Nội hiện nay đang quy hoạch và phát triển mạnh.
Không chỉ trên địa bàn quận Cầu Giấy mà còn ở rất nhiều khu vực khác trong thành phố.
Với đà phát triển hiện nay, bên cạnh việc tăng mật độ xây dựng.
Một số lô đất có chức năng đất công cộng, dịch vụ.
Với mật độ xây dựng 20,5%, tầng cao trung bình là 5 tầng.
Thì nay được chuyển đổi sang mục đích sử.
Dụng là.
Đất dịch vụ thương mại văn phòng, trung cư cao cấp.
Và nâng mật độ xây dựng lên tới 35.
Với tầng cao công trình cao gấp 3 lần.
Những lô có chiều cao trung bình là 7 tầng.
Cũng được điều chỉnh lên thành 27 tầng, cộng thêm 3 tầng hầm.
Những tòa nhà cao tầng đang đua nhau mọc lên.
Càng khiến đường xá thêm chật hẹp.
Mật độ dân cư khi lấp đầy các tòa trung cư cao tầng đó.
Gây ra cảnh tắc nghẽn ở mọi nơi.
Và tất nhiên gây khó khăn nhiều hơn.
Cho công tác phòng cháy chữa cháy.
Vốn đã quá thiếu thốn cả về nhân lực và phương tiện.
những thờ ơ không coi trọng vẫn còn cản trở đường
Rất là khó khăn, nhiều khi là ý thức người dân chưa cao, mình còi đèn ưu tiên nhưng mà người dân vẫn thờ ơ, không coi trọng, vẫn còn cản trở đường và nhất là những giờ cao điểm.
Thì mật độ giao thông cao, ùn tắc.
Thì xe chữa cháy rất khó có thể là đến.
Và chữa cháy cũng như là cứu nạn cứu hộ kịp thời.
Tại những nơi xảy ra sự cố.
Phải có một cái quy hoạch chung tổng thể.
Thì nó sẽ liên quan đến nhiều cái.
Ví dụ như từ giao thông cho đến hệ thống hạ tầng về phòng cháy.
Sự liên kết với các cư dân khác.
Ở các tòa nhà khác để cùng nhau hỗ trợ.
Khi mà có cái sự cố xảy ra.
Đại tá Nguyễn Trường Sơn đã lăn lộn.
Với công tác phòng cháy chữa cháy nhiều năm nay.
Với kinh nghiệm của mình, đại tá đã góp phần sáng tạo.
Nhiều giải pháp phục vụ phòng cháy chữa cháy.
Như cải tiến xe máy cho cảnh sát.
Tiếp cận trực tiếp hiện trường trong các ngõ phố nhỏ hẹp.
Làm vật hút nắp bể nước để bơm khi có cháy nổ.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông.
Để nhìn vào những nguyên nhân chính.
Trong thực trạng phòng cháy chữa cháy hiện nay.
Thưa đồng chí, hiện nay có việc huấn luyện và đầu tư.
cơ sở vật chất cho công tác phòng cháy chữa cháy
Đang được thực hiện như thế nào?
Các đơn vị thì chúng tôi vẫn tổ chức tập luyện.
Cho anh em hàng ngày để rèn luyện sức khỏe.
Và các chiến kỹ thuật chữa cháy.
Để khi mà tham gia chữa cháy.
Thì anh em sẽ đảm bảo chữa cháy nhanh, hiệu quả.
giảm trở lại mức thấp nhất mọi người về tài sản
Thưa đồng chí, thế còn cái cơ sở vật chất.
Thì hiện nay có thiếu thốn gì không ạ?
Hiện nay cơ sở vật chất thì đối với các quận huyện.
Cũng đã được công an thành phố trang bị.
Cho các dụng cụ phương tiện chữa cháy.
Các trang thiết bị xe chữa cháy.
Rồi một số cái dụng cụ cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên, dụng cụ cá nhân.
Thì vẫn còn rất thiếu cho anh em.
Đặc biệt là trong các vụ cháy đặc thù.
Cháy hóa chất chẳng hạn.
Hoặc các loại đám cháy phức tạp khác.
Thì các cái trang thiết bị phục vụ cá nhân.
Để đảm bảo an toàn tính mạng cho anh em.
Thì vẫn còn rất thiếu.
thưa đồng chí hiện nay công tác phòng cháy chữa cháy
Trên địa bàn thành phố còn có những khó khăn gì?
Mà cần phải tháo gỡ?
Trong thực tế công tác chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Thì ở trên địa bàn quận Cầu Giấy.
Nói riêng và thành phố nói chung.
Thì các cái ngõ ngách sâu.
Các khu vực mà xe chữa cháy không thể tiếp cận được.
Thì cũng gây khó khăn.
Cho công tác chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Của các đơn vị chữa cháy.
Nói chung và quận Cầu Giấy nói riêng.
Thưa đồng chí, hiện nay mật độ xây dựng chung cư.
Ở Hà Nội khá nhiều và điều này cũng ảnh hưởng.
Đến cái việc hạ tầng và cái số lượng dân.
Khi mà vào ở hết.
trong các trung cư đó vậy thì điều này ảnh hưởng như thế nào
Tới công tác phòng cháy chữa cháy.
Về quy hoạch thì thành phố chúng ta không phải.
Thành phố xây mới mà nó có lịch sử.
Từ trước. Do vậy cũng không thể một lúc.
Mà có thể làm ngay được cái việc này.
Trong lúc chờ đợi những quy hoạch mới hoặc xây dựng.
Ra những chỗ khác thì.
Chính những người hoạch định.
Cái việc kiến trúc, quy hoạch.
Xây dựng phải áp dụng những tiêu chuẩn.
Quy chuẩn mới để làm sao mà.
Vừa đảm bảo độ bền công trình, vừa đảm bảo.
Tốt cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Còn bây giờ thì cũng không thể có cách nào mà.
Mà có thể phá đi.
Để xây mới theo.
Như các tiêu chuẩn quy định bây giờ.
Mà phải nâng cao ý thức là quan trọng.
Bởi vì rất nhiều chỗ mà.
Người dân ở rất chật chội, đường đi.
Vào rất khó khăn mà bây giờ.
Kinh phí để mà xây dựng đền bù.
Thì không hề đơn giản. Do vậy là.
Vẫn phải, tôi thấy rằng.
Rất nhiều các công trình.
Đã được thẩm duyệt nghiệm thu phòng cháy đầy đủ.
Nhưng vẫn xảy ra cháy bình thường.
Do ý thức của người dân không được nâng cao, do vậy.
Dù có thuận lợi.
Hạ tầng tốt.
Như tiêu chuẩn quy định đi chăng nữa.
Thì vẫn xảy ra cháy nếu như người dân.
Và những người quản lý chịu trách nhiệm.
Ở những khu vực này vẫn lơ là.
Coi thường công tác phòng cháy thì chắc chắn cháy nó vẫn xảy ra.
Và đối với những khu đô thị mới.
Bây giờ bắt đầu mới xây thì chắc chắn là vẫn phải.
Phải đảm bảo tất cả những yếu tố này chứ, đúng không ạ?
Các khu đô thị mới thì xây mới.
Thì về mặt tiêu chuẩn quy định xây dựng.
Thì chắc chắn là sẽ đảm bảo.
Nhưng vẫn xảy ra cháy. Đừng hy vọng.
Quy hoạch như thế mà nó không dễ cháy.
Mà cái chính vẫn phải ý thức của người dân.
Và những người có trách nhiệm.
Đối với công tác phòng cháy chữa cháy. Trân trọng cảm ơn đồng chí.
Bên cạnh việc tuyên truyền về ý thức phòng cháy chữa cháy.
Cho người dân, đầu tư trang thiết bị hiện đại.
Đạt quy chuẩn an toàn phòng cháy chữa cháy.
Thì một trong các nút thắt cần tháo gỡ.
Là vấn đề quy hoạch hạ tầng.
Và mật độ xây dựng các tòa trung cư.
Trong nội thành. Nhiều khu đô thị.
Tại Hà Nội vốn đã khá ngột ngạt.
Nhưng chủ đầu tư vẫn xin điều chỉnh.
Quy hoạch tăng thêm nhà cao tầng.
Khiến khu vực càng trở nên ngột ngạt hơn.
Nếu những nút thắt này được tháo gỡ.
Quy hoạch tổng thể cho phòng cháy chữa cháy.
Mới được thực hiện.
Và đi vào cuộc sống một cách hiệu quả.